Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Về việc tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong tình hình mới.
Báo cáo của Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam cho biết.
Quán triệt sâu sắc quan điểm, đường lối chủ trương của Đảng về công tác dân vận.
Tổng cục Chính trị đã tham mưu cho Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Ban hành nhiều văn bản về công tác dân vận, công tác dân tộc, tôn giáo.
Thực hiện quy chế dân chủ cơ sở trong quân đội.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, quân đội cần tiếp tục phát huy truyền thống.
Phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, thực hiện tốt chính sách dân tộc, tôn giáo.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành để tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân thực hiện thắng lợi đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, đẩy mạnh các phong trào thi đua dân vận khéo.
Gắn với thi đua quyết thắng trong quân đội.